Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt ba bị cáo gồm Nguyễn Hữu Hiền, 25 tuổi, Nguyễn Thành Trung, 31 tuổi và Trần Minh Tới, 27 tuổi.
Cùng ngụ tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long với tổng cộng 29 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân, từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2016, Hiền và Trung đã cấu kết với nhau mua xe máy có giá trị.
Không rõ nguồn gốc với giá rẻ của hai đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh, rồi lấy ảnh của mình đi làm giả giấy chứng minh nhân dân cho phù hợp với giấy đăng ký xe mô tô giả.
Mang tên hai người có hộ khẩu ở tỉnh Kiên Giang. Sau đó, Hiền, Trung và Tới lần lượt mang 19 chiếc xe máy đến 19 tiệm cầm đồ để cầm cố, chiếm đoạt số tiền 508 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hiền 13 năm tù, bị cáo Trung 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Tới 18 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngoài ra còn buộc các bị cáo đền bù cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt, tịch thu sung vào công quỹ nhà nước 3 xe máy không rõ nguồn gốc.